Liên quan đến vụ việc cán bộ văn phòng tỉnh ủy Đắk Lắk sử dụng bằng tốt nghiệp trung học phổ thông của chị gái để làm việc.
Tỉnh ủy Đắk Lắk đang tiến hành các bước xử lý kỷ luật và xem xét xử lý các cá nhân tổ chức có liên quan khi để sự việc này xảy ra.
Tháng 6 năm 2019, Tỉnh ủy Đắk Lắk nhận được đơn tố cáo nặc danh với nội dung tố cáo bà Trần Ngọc Ái Sa, tên thật Trần Thị Ngọc Thảo.
Hiện giữ chức trưởng phòng quản trị Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk. Thường trực Tỉnh ủy đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn xác minh, làm rõ và kết luận nội dung trong đơn tố cáo hoàn toàn đúng sự thật.
Theo đó, từ năm 1999 đến năm 2002, bà Trần Thị Ngọc Thảo đã sử dụng bằng tốt nghiệp trung học phổ thông của chị gái tên Trần Ngọc Ái Sa để xin vào làm việc tại công ty xuất nhập khẩu mùng 2 tháng 9.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Giai đoạn từ năm 2005 đến năm 2009, bà Trần Thị Ngọc Thảo với cái tên.
Trần Ngọc Ái Sa đã làm việc kế toán tại nhà khách tỉnh ủy Đắk Lắk. Tháng 10 năm 2009, bà Thảo làm kế toán của phòng quản trị.
Năm 2013 được bổ nhiệm làm phó phòng quản trị, đến năm 2016 được bổ nhiệm làm trưởng phòng quản trị.
Hiện Tỉnh ủy Đắk Lắk đang trong quá trình xử lý kỷ luật về mặt Đảng và chính quyền theo đúng điều lệ Đảng và quy định của pháp luật.